Đại diện Vietnam Airlines Group thông tin do ảnh hưởng của bão số 12 đến khu vực Nam Trung Bộ.
Cục Hàng không Việt Nam quyết định tạm dừng khai thác một số sân bay sau để bảo đảm an toàn khai thác.
Cụ thể, sân bay Tuy Hòa từ 17 h ngày 9 tháng 11 đến 16 h ngày 10 tháng 11.
Sân bay Cam Ranh Nha Trang từ 0 giờ đến 16 giờ ngày mười tháng 11.
Sân bay Buôn Mê Thuột từ 7 giờ đến 16 giờ ngày 10 tháng 11.
Sân bay Liên Khương Đà Lạt từ 6 h đến 16 h ngày mười tháng 11.
Sân bay Phù Cát Quy Nhơn từ 0 giờ đến 15 giờ ngày 10 tháng 11.
Các sân bay Chu Lai Quảng Nam, Đà Nẵng, Phú Bài Huế tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết và có điều chỉnh nếu cần thiết.
Thông tin chi tiết giờ bay được hãng thông báo trực tiếp đến hành khách đã đặt chỗ trên chuyến bay bị ảnh hưởng.
Để cập nhật thông tin, hành khách của Vietnam Airlines truy cập thường xuyên website www.vietnamairlines.com.
Trang Facebook chính thức tại địa chỉ.
www.facebook.com/VietnamAirlines, liên hệ các phòng vé của Vietnam Airlines trên toàn quốc hoặc tổng đài chăm sóc khách hàng 1900.
Khách hàng của Pacific Airlines truy cập website www.pacificairlines.com/vn.
Trang Facebook chính thức tại địa chỉ www.facebook.com Pacific Airlines Fanpage.
Liên hệ tổng đài chăm sóc khách hàng 1900 1550.